Công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ hai đối tượng là Đỗ Văn Duyên, 53 tuổi, quê Hải Phòng, Trần Văn Ngọ, 41 tuổi, quê Hà Nội để điều tra làm rõ hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó, Công an thị xã Dĩ An đã bắt quả tang Duyên và Ngọ đang thu tiền lãi vay của một người đàn ông 61 tuổi, ngụ tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Làm việc với công an, hai đối tượng Duyên và Ngọ khai nhận cho người đàn ông này vay trên 300 triệu đồng, định kỳ cứ 10 ngày đóng lãi một lần với lãi suất là 39% một tháng.
Với cách tính lãi này, cứ 10 ngày người vay phải đóng lãi 39 triệu đồng cho Duyên và Ngọ.
Tính từ giữa tháng 3 năm 2019 đến nay, hai đối tượng bắt con nợ đóng lãi tổng cộng 418 triệu đồng, nhưng nợ gốc 300 triệu vẫn còn nguyên.